Công tác phục vụ bảo vệ Bác Hồ. Bày tỏ xúc động về những câu chuyện kỷ niệm mà các đồng chí trực tiếp phục vụ bảo vệ Bác Hồ kể lại, Thủ tướng nhấn mạnh Bác Hồ là biểu tượng sáng ngời về đạo đức cách mạng, tấm gương hy sinh cả cuộc đời vì nước vì dân.
Thủ tướng mong muốn các cán bộ ở đây tiếp tục tích cực đóng góp cho phong trào địa phương, là tấm gương tốt ở khu dân cư.
Thủ tướng khẳng định chúng ta tiếp tục giữ vững đường lối cách mạng do Đảng, Bác Hồ đã vạch ra, đưa dân tộc tiến lên, sánh vai cùng bạn bè Nam Châu.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan, hôm nay ngày 28 tháng 8, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta đã thăm và làm việc tại tỉnh Udon Thani, thủ phủ vùng Đông Bắc Thái Lan, thăm khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Nong Ổn, gặp gỡ kiều bào gốc Việt tại Udon Thani, thăm trường học tiếng Việt tại chùa Khánh An. Chủ tịch Quốc hội Trần

Khu di tích, Chủ tịch Quốc hội khẳng định chính sách đại đoàn kết dân tộc của Đảng và Nhà nước luôn tạo điều kiện thuận lợi để cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài, trong đó có bà con Việt kiều ở Thái Lan, ổn định cuộc sống, hòa nhập vào xã hội nước sở tại, giúp cộng đồng duy trì và phát huy bản sắc văn hóa dân tộc, hướng về quê hương đất nước.
Trong chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta cũng tới thăm chùa Khánh An, một trong 21 ngôi chùa Việt tại đất nước Thái Lan.
Và là chùa hệ Phật giáo Việt Tông duy nhất tại khu vực Đông Bắc Thái Lan. Khánh An là ngôi chùa xây dựng từ những năm 1964 và được nhà vua Thái Lan ban sắc phong cùng với hàng chục ngôi chùa khác.
Có những ngôi chùa cổ xây dựng từ thời nhà Nguyễn, là nơi sinh hoạt tín ngưỡng và thực hiện tinh thần tương thân tương ái của đạo hữu Phật giáo người Việt trên khắp đất nước Thái Lan.
Chùa Khánh An đã được gắn biển tên tiếng Việt vào năm 2016 nhân dịp kỷ niệm 70 năm ngày nhà vua Bhumibol Adulyadej lên ngôi.
Tại chùa Khánh An, Chủ tịch Quốc hội đã thăm và tặng quà cho các cháu học sinh học tiếng Việt trường Khánh An.
Chủ tịch Quốc hội hoan nghênh những nỗ lực giữ gìn truyền thống văn hóa tiếng Việt của đồng bào ta tại Thái Lan.
Trường Khánh An có 5 lớp dạy chữ tiếng Việt vào thứ ba và thứ sáu hàng tuần với trên 100 học viên, con em của Việt kiều và cả người Thái Lan tham gia.
Chủ tịch Quốc hội căn dặn các cháu học sinh cùng với việc học tập tại trường thì nơi mình đang sinh sống cũng cần học tiếng Việt thật tốt để hiểu hơn về lịch sử, cội nguồn của dân tộc.
Những hoạt động tại tỉnh Udon Thani cũng đã kết thúc các hoạt động trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Vương quốc Thái Lan.
Dự kiến ngày mai, Chủ tịch Quốc hội sẽ dự phiên bế mạc Đại hội đồng IPA 40 và tiếp nhận chức Chủ tịch IPA 41.
Thưa quý vị, chiều nay, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương làm trưởng đoàn, đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy An Giang.
Nội dung làm việc để kiểm tra tình hình thực hiện nghị quyết số 26.
Về tập trung xây dựng đội ngũ cán bộ các cấp, nhất là cán bộ cấp chiến lược, đủ phẩm chất, năng lực và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ gắn với kết quả thực hiện nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Về một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp, tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Văn Bình cho biết, đoàn kiểm tra sẽ nghiên cứu chắt lọc và tổng hợp ý kiến.
Đề xuất kiến nghị của Ban Thường vụ Tỉnh ủy để báo cáo Bộ Chính trị vào quý 4 năm 2019.
Đồng chí yêu cầu đoàn kiểm tra tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Tỉnh ủy An Giang, kiểm tra tại một số cơ quan đơn vị của tỉnh.
Để làm rõ sâu sắc hơn nữa những kết quả đạt được cũng như các hạn chế, khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai thực hiện nghị quyết.
Làm rõ những mô hình cách làm hay của địa phương để nhân rộng và phát huy.
Cũng trong chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã cho quyết định điều động bổ nhiệm ông Vũ Nhữ Thăng, Vụ trưởng Vụ Hợp tác Quốc tế Bộ Tài chính.
Giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia và giao phụ trách Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Giao nhiệm vụ cho ông Vũ Nhữ Thăng, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị.
Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia bám sát nhiệm vụ điều phối các hoạt động giám sát chuyên ngành.
Giám sát thị trường tài chính, ngân hàng, hàng năm có báo cáo dự báo tình hình tài chính quốc gia sát với thực tiễn.
Đặc biệt cảnh báo các rủi ro của nền tài chính quốc gia và đưa ra các khuyến nghị cho chính phủ.
Về những vấn đề bất thường của nền tài chính tiền tệ trên cơ sở những đánh giá nhìn nhận đúng.
Từ đó chính phủ sẽ có những giải pháp xử lý và chính sách phù hợp với tình hình phát triển.
Thưa quý vị, học theo lời Bác, cán bộ phải là công bộc của dân, việc gì có lợi cho dân phải hết sức làm.
Các cán bộ đảng viên phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đang nỗ lực tự soi và sửa.
Gương mẫu đi đầu, hướng về dân, lo cho dân và giải quyết những công việc thuộc thẩm quyền một cách tích cực.
Ngày nào cũng vậy, ông Vũ Đức Ngọc, bí thư Đảng ủy phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Luôn dành 30 phút đầu giờ sáng để tới các phòng làm việc, nắm bắt tình hình chung, hướng dẫn cán bộ làm việc.
Và giải quyết những công việc còn tồn đọng của ngày hôm trước.
Không chỉ có vậy, ông còn dành thời gian đến nhiều hộ gia đình có người già để hướng dẫn.
Giúp họ giải quyết các thủ tục giấy tờ hành chính thông qua hệ thống cổng thông tin điện tử của thành phố.
Làm công việc này đối với ông Ngọc.
Chính là cách để gần dân, nghe dân nói và hiểu dân hơn.
Nhân dân tin tưởng bộ máy nhà nước, tin tưởng đội ngũ cán bộ.
Thì là khi chúng ta triển khai bất kể công việc gì, nhân dân đều là đồng tình ủng hộ.
Đấy là điều vô cùng thuận lợi.
Mà cái đó là chủ trương chung của Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Cách làm việc của Bí thư Ngọc đã lan tỏa tới cán bộ công chức của phường.
Coi việc giúp dân, thấy dân vui thì mình mới hoàn thành nhiệm vụ của người cán bộ.
Vì đó là trách nhiệm của những người cán bộ công chức.
Khi đã để mục đích chính là gì?
Giúp đỡ người dân và phục vụ, bây giờ là phục vụ người dân.
Để cho nhân dân giảm bớt cái sự phiền hà cũng như là tăng cái tín nhiệm của người dân đối với cả chính quyền.
Cán bộ đến tận nhà dân giải quyết những thủ tục hành chính cho dân.
Là chuyện đã quá quen thuộc ở phường Phúc Diễn.
Đã từ lâu.
Bà con nơi đây đã coi.
Cán bộ như người thân trong nhà.
Các anh các chị vào tận nhà làm cái thủ tục giấy tờ này là rất là thuận tiện cho chúng tôi.
Không phải đi lại nhiều.
Và sau đó là xong thì các anh các chị để mang đến tận nhà.
Chúng tôi không phải đi lại nữa.
Tôi thấy ở thế là trên phường, trên quận mà các bác ở trên nhưng mà quan tâm gia đình của chúng tôi, tôi.
Đến đây thì là thăm hỏi chúng tôi, thì các công việc các bác giúp đỡ.
Thế là.
Về giấy tờ hay là về các thức thì là các bác giúp đỡ, thì rồi tôi già tôi không đi được thì là giúp đỡ chúng tôi.
Và chúng tôi mà đi tự động thì chúng tôi hay quên.
Mà đi thì là đi bộ thì nó cũng hơi khó.
Thì thôi thì các bác giúp đỡ chúng tôi.
Thế này là chúng tôi thấy là rất phấn khởi và cảm ơn tất cả trên.
Học đi đôi với hành để mỗi tập thể, cá nhân nhận thức rõ trách nhiệm của mình, trở thành công bộc của dân.
Được dân tin, dân quý.
Đó là kết quả trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh ở phường Phúc Diễn.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, vào khoảng 18 h 30 chiều nay ngày 28 tháng 8.
Một đám cháy cực lớn bùng phát tại khu xưởng đèn LED và thiết bị chiếu sáng của công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Thời điểm xảy ra hỏa hoạn, còi báo cháy của công ty phát ra.
Sau đó hàng trăm công nhân hô hoán nhau chạy ra ngoài thoát thân.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã huy động gần 20 xe cứu hỏa cùng hàng chục chiến sĩ.
Để phục vụ công tác chữa cháy, cơ quan chức năng đã phong tỏa lối ra vào khu vực xảy ra hỏa hoạn.
Những hộ dân ở khu vực mặt đường Hạ Đình, sát ngay khu vực xưởng cháy đã phải di tản toàn bộ.
Đến gần 22 giờ, hiện đám cháy vẫn chưa thể khống chế.
Những thông tin về vụ cháy sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Sáng nay ngày 28 tháng 8, hơn 2.000 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang Việt Nam.
Tiếp tục ngừng làm việc do doanh nghiệp chưa thanh toán đầy đủ tiền lương và các chế độ khác như cam kết trước đó.
Đến thời điểm hiện tại, người lao động mới nhận được 50% tiền lương tháng 7.
Chiều ngày 26 tháng 8, công đoàn công ty có đề đạt mong muốn hỗ trợ doanh nghiệp tháo gỡ vướng mắc.
Khó khăn hiện tại để nhanh chóng giải quyết chế độ cho người lao động.
Trong đó, Cục Thuế cũng đang hỗ trợ hoàn thuế.
Giá trị gia tăng cho doanh nghiệp, các ngân hàng thống nhất tỷ lệ thu tiền hàng để công ty xuất hàng kịp tiến độ.
Các ban ngành chức năng của thành phố Hải Phòng vẫn đang theo dõi vụ việc để tìm hướng giải quyết đối với doanh nghiệp này.
Sáng nay, ông Đỗ Tiến Đông, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai cùng Thường trực Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai.
Đã đến thăm hỏi, động viên gia đình các nạn nhân bị tử nạn trong vụ tai nạn giao thông.
Xảy ra vào tối ngày 27 tháng 8 trên địa bàn xã Tân Sơn, khiến 3 người chết và 2 người bị thương.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 27 tháng 8, một thanh niên tên là Canh điều khiển xe máy từ thành phố Pleiku đi huyện Bắc Đoa.
Đã xảy ra va chạm cùng lúc với hai xe máy chở theo hai người lưu thông theo chiều hướng ngược lại.
Hậu quả khiến Canh và hai người tử vong tại bệnh viện, hai người bị thương, cả ba phương tiện đều hư hỏng nặng.
Nguyên nhân vụ tai nạn giao thông ban đầu xác định là do Canh điều khiển phương tiện đã không làm chủ được tốc độ dẫn đến vụ va chạm trên.
Trong sáng ngày 28 tháng 8, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai, Ban An toàn giao thông và Ủy ban nhân dân thành phố Pleiku.
Đã đến gia đình các nạn nhân thăm hỏi, động viên, hỗ trợ mỗi gia đình có người tử vong 3 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn, tình trạng người điều khiển phương tiện giao thông đã sử dụng rượu bia, nồng độ cồn.
Vượt quá mức quy định để xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông gây hậu quả nghiêm trọng.
Và để hạn chế tình trạng này, Công an tỉnh Lạng Sơn đã triển khai thực hiện đợt cao điểm tuần tra, kiểm soát xử lý vi phạm của người dân khi tham gia giao thông.
Tham gia tổ tuần tra còn có các lực lượng phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, cảnh sát cơ động và cán bộ y tế phòng hậu cần.
Các lực lượng được trang bị các phương tiện kỹ thuật, phối hợp chặt chẽ để tuần tra, kiểm soát trên tất cả các tuyến đường, địa bàn nóng.
Thường xảy ra tình trạng thanh thiếu niên uống rượu bia, điều khiển phương tiện gây mất an ninh trật tự.
Nhất là tại các tuyến phố, tuyến đường có nhiều nhà hàng, quán ăn, quán bar, karaoke.
Tất cả các trường hợp phương tiện khi được dừng kiểm tra thì cán bộ chiến sĩ đều kiểm tra đo nồng độ cồn.
Và khi đã phát hiện vi phạm thì tổ công tác lập tức tiến hành lập biên bản theo đúng quy định, tạm giữ phương tiện và thực hiện các cái biện pháp theo đúng quy định của pháp luật.
Nhằm phòng ngừa răn đe, tạo sức.
Từ đầu tháng 8 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã tổng kiểm tra trên 1.500 trường hợp.
Qua đó phát hiện 7 trường hợp lái xe ô tô dương tính với ma túy, 78 lái xe có nồng độ cồn vượt quá mức quy định.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông Lạng Sơn dự tính sẽ tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra nồng độ cồn và sử dụng ma túy đối với người điều khiển phương tiện trên các tuyến đường.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa triệt phá thành công chuyên án cho vay nặng lãi theo hình thức tín dụng đen, bắt giữ 5 nghi phạm với số tiền hơn 11 tỷ đồng.
Bước đầu bên cạnh khai nhận hành vi cho vay nặng lãi, các nghi phạm đã thừa nhận một số hành vi khác như trộm cắp tài sản và giao cấu với trẻ.
Tại cơ quan điều tra, các nghi phạm bước đầu đã khai nhận đã in các tờ rơi, các visit và các tờ quảng cáo cho vay tiền, đi dán ở các cột điện, giải ở chợ để thu hút người vay tiền với thủ tục thế chấp đơn giản.
Trong khoảng thời gian từ năm 2018 đến nay, có đến hơn 950 lượt người đến vay với tổng số tiền cho vay là hơn 11 tỷ đồng, với lãi suất cho vay từ trên 100% một năm đến hơn 200% một năm.
Các đối tượng đã thu lợi từ số tiền lãi hơn 1,8 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra lệnh tạm giữ hình sự các nghi phạm để tiếp tục điều tra mở rộng, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
thưa quý vị nhân dịp kỷ niệm quốc khánh mùng hai tháng chín nhiều hãng hàng không tăng chuyến
Hãng hàng không tăng chuyến phục vụ nhu cầu hành khách, đặc biệt là các hãng mới với việc mở thêm đường bay Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng bắt đầu từ ngày 1 tháng 9.
Theo đó, đường bay của Bamboo Airways từ thành phố Hồ Chí Minh đến Đà Nẵng có thời gian bay dự kiến là 1 giờ 20 phút.
Bamboo Airways triển khai áp dụng chương trình bán vé ưu đãi đường bay trên với mức giá chỉ từ 380.000 đồng.
Đặc biệt, hành khách di chuyển trên chuyến bay Thành phố Hồ Chí Minh Đà Nẵng vào ngày 1 tháng 9 sẽ có cơ hội trải nghiệm chương trình đặc sắc trên máy bay và nhận được nhiều phần quà hấp dẫn.
Bamboo Airways cũng lên kế hoạch tăng cường nhân lực tại các cảng hàng không và đội bay để bảo đảm an toàn, đúng giờ, đặc biệt đối với các đường bay nghỉ dưỡng như từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh tới Đà Nẵng, Thọ Xuân Thanh Hóa, Cát Bi Hải Phòng, Liên Khương Đà Lạt, Phù Cát Quy Nhơn, Vân Đồn Quảng Ninh.
Dự kiến đến cuối năm 2019, hãng sẽ tiếp tục mở rộng mạng lưới đường bay lên 37 đến 40 đường, trong đó có các đường bay dài nối liền các châu lục như châu Á, châu Âu, châu Mỹ. Thưa quý vị và các bạn, những hành vi thiếu văn

Cho thấy văn hóa ứng xử nơi công cộng của một bộ phận cán bộ công chức hay người dân.
Đang có những lỗ hỏng mà các quy định hiện nay dường như chưa đủ tính răn đe.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với biên tập viên Hoàng Trang.
Và chuyên gia trong phần bình luận tâm điểm ngay sau đây.
Xin mời chị Hoàng Trang.
Xin cảm ơn trường quay S2.
Liên quan tới vấn đề báo động sự xuống cấp của văn hóa ứng xử nơi công cộng.
Hôm nay chúng tôi đã mời tới trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Trịnh Hòa Bình.
Chuyên gia xã hội học.
Trước tiên thì xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay.
Ngay sau đây thì xin mời ông.
Cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một phóng sự ngắn ngay sau đây.
Đây là những hình ảnh xuất hiện trên mạng xã hội những ngày qua.
Khi một cán bộ công an đã sử dụng những lời nói thiếu văn hóa.
Chửi bới thô tục với nhân viên hàng không.
Và có những hành động gây náo loạn ở sân bay chỉ vì liên quan đến việc ký gửi hành lý.
Có thể sự việc đưa lên chưa phản ánh hết được bản chất vấn đề.
Tuy nhiên, dư luận cho rằng.
Kể cả vị cán bộ công an trên thật sự bị kích động.
Thì cách hành xử như vậy đối với một người làm trong ngành công an là không thể chấp nhận được.
Trong khi đó đã có nhiều bộ quy tắc.
Cũng như các quy định được ban hành về quy tắc ứng xử của cán bộ công chức.
Thế nhưng dường như vấn đề văn hóa công chức mới chỉ được đề cập nhiều ở nơi công sở.
Nơi cán bộ công chức đó thực thi nhiệm vụ.
Thực tế thì trước khi làm một cán bộ chuẩn mực, một công chức chuẩn mực.
Trước hết phải là một công dân chuẩn mực, một công dân gương mẫu.
Không thể có chuyện khi ở cơ quan có hành vi chuẩn mực.
Nhưng khi bước ra đường, về nhà là được tự do ứng xử kém văn hóa.
Bên cạnh đó, trong xã hội đang hình thành thói quen lạm dụng vị trí, quan hệ của mình.
Để chèn ép, đe dọa người yếu thế, thậm chí đứng trên cả pháp luật.
Trong một bộ phận không nhỏ người có tiền, có quyền, trong đó có cả công chức, viên chức.
Vâng thưa ông, như chúng ta đã vừa theo dõi phóng sự ngắn vừa rồi.
Có thể thấy là mặc dù chúng ta đã có những cái bộ quy tắc ứng xử của địa phương.
Của các ngành cũng như là những đợt tổng kết cuối năm về xét đạo đức.
Tuy nhiên là vẫn có những cán bộ có những hành vi ứng xử lệch lạc và đáng lên án.
Ông suy nghĩ như thế nào về điều này ạ?
Thông qua cái sự việc này thì chúng ta thấy rằng là chắc chắn rằng những nội dung.
Những đòi hỏi của những cái quy tắc, những chuẩn mực như vậy.
Nó chưa hề vào được trong suy nghĩ, trong hành vi, trong thái độ.
Trong toàn bộ cái hệ thống ứng xử của những cái con người như chúng ta đã thấy họ đang thể hiện.
Và rõ ràng đấy là câu chuyện đặt ra để cho thấy rằng là cái việc vận động.
Cái việc kiên trì đẩy mạnh cái công cuộc đi đưa bằng được những cái quy tắc ứng xử.
Rồi đưa cái đạo đức hành xử công vụ vào trong cái đội ngũ của những người làm trách vụ của chúng ta.
Rõ ràng là câu chuyện là thường xuyên, liên tục và cần.
Phải tăng cường hơn nữa.
Vâng, thưa ông, vậy thì theo ông đánh giá là những cái mức chế tài quy định đã ban hành liên quan đến vấn đề hành vi ứng xử.
Thì đã đủ tính răn đe đối với các cán bộ hay chưa?
Tôi cho rằng là với cái hành vi ví dụ được xem như là gây rối trật tự công cộng.
Người ta đã có cái khung hình phạt là chỉ có từ 100 đến 300.
Trong trường hợp cụ thể của chị Lê Thị Hiền này thì người ta lựa chọn một phương án rất là an toàn ở giữa là trung bình là 200.
Thì đấy là một cái trường hợp cụ thể.
Nhưng với riêng cũng cái trường hợp cụ thể đó thì chắc chắn là không đủ.
Bởi vì tính chất, hành vi, lời lẽ, những cái vi phạm về chuẩn mực, cái thái độ của chị ta, thành thử chắc chắn hình phạt sẽ phải lớn hơn.
Và chúng tôi được biết rằng là cụ thể ngành hàng không đã có một cái chế tài phạt bổ sung là cấm bay cả năm.
Nhưng mà tôi cho rằng là ngay cả đối với những hành vi như trên khi chúng ta đang nói ở đây thì cái chế tài đó xem chừng cũng không đủ mạnh.
Được biết rằng là tất cả mọi hình phạt của chúng ta.
Đều để hướng tới cái chuyện để không phạt nữa.
Có nghĩa là mọi thành viên xã hội người ta chấp hành.
Tuân theo những cái chuẩn mực, những cái quy tắc, quy ước, quy chế của xã hội.
Theo xuống là làm theo cái đúng, làm theo cái tốt, làm theo cái đẹp.
Nhưng mà khi mà các cái thành viên, các cái đối tượng tiềm tàng vi phạm cái chuẩn mực như vậy.
Mà người ta không chịu dừng lại từ cái câu chuyện là về ý nghĩa, về mặt giá trị tinh thần.
Thì phải gia tăng cái mức phạt về mặt phải gây tổn hại mặt kinh tế tài chính.
Và phải có mức phạt nó đủ mạnh gây nên người ta cảm thấy rằng là không thể vi phạm nữa.
Không dám vi phạm nữa và không có điều kiện vi phạm nữa.
Thì chúng tôi nghĩ rằng là các mức xử phạt cần phải được tăng lên.
Và như vậy nó mới đủ tính răn đe.
Bên cạnh cái việc lên án của công luận, rồi cộng đồng dậy sóng, thế rồi dư luận xã hội.
Tôi nghĩ rằng là cần phải có cái mức phạt cụ thể về tài chính, về mặt tiền bạc.
Thì nó sát sườn hơn, nó cụ thể hơn.
Nó trực tiếp hơn.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn.
Vào tháng 5 năm 2019, Thủ tướng Chính phủ đã chính thức phát động phong trào cán bộ công chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Mà trong những điểm nhấn là cần xây dựng lại hệ giá trị chuẩn mực trong văn hóa.
Phong trào xây dựng nếp sống văn minh với những quy tắc ứng xử nơi công cộng.
Đã được nhiều tỉnh thành xây dựng và triển khai.
Bên cạnh đó, cần có những mức xử phạt nghiêm hơn đối với những hành vi ứng xử thiếu văn hóa.
Đã đến lúc những người vi phạm cần biết mình là ai trong một xã hội văn minh.
Và đến đây, phần trình bày của tôi cũng đã kết thúc.